Nhằm ứng phó với mưa lũ trong thời gian tới và triển khai công tác khắc phục hậu quả thiên tai.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp thường trực vào sáng nay 8 tháng.
Từ hôm nay đến ngày 10 tháng 10, các tỉnh thành phố từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam tiếp tục có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 250 đến 550 mm, có nơi trên 600 mm.
Sau ngày 11 tháng 10, mưa lớn ở các tỉnh Trung Bộ còn diễn biến phức tạp và có khả năng kéo dài.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn ở cấp 2, riêng các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế cấp 3.
Mưa lớn khiến mực nước các sông ở Quảng Trị, Quảng Nam đang lên nhanh, trên các sông ở Quảng Ngãi, lũ đã đạt đỉnh.
Cảnh báo từ nay đến ngày 11 tháng 10, trên các sông từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 4 đến 9 m, hạ lưu từ 1,5 đến 5 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt sâu, diện rộng ở vùng trũng thấp.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lớn diện rộng và các hình thái thời tiết bất thường.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động sơ tán dân ra khỏi các địa bàn có nguy cơ cao bị lũ chia cắt.
Cô lập, bảo đảm an toàn về người và tài sản, vận hành hồ chứa bảo đảm an toàn tuyệt đối cho công trình và hạ du.
Quyết định cho học sinh vùng ngập lũ nghỉ học khi cần thiết để bảo đảm an toàn.